Theo dự báo, hầu hết các khu vực trên cả nước đều có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, chiều tối mưa rào và dông vài nơi, thủ đô Hà Nội đêm không mưa.
Với thời tiết nắng nóng, quý vị nếu sử dụng điều hòa, hãy tránh để mức nhiệt quá thấp, tránh tình trạng chênh lệch nhiệt độ lớn với ngoài trời, gây ảnh hưởng không tốt tới sức khỏe.
Ở khu vực miền Trung, từ Thanh Hóa tới Thừa Thiên Huế, mức nhiệt cao nhất cả nước, nhiệt độ thấp nhất là từ 24 cho đến 27 độ, cao nhất là từ 34 cho đến 37 độ.
Riêng vùng núi phía Tây nắng nóng gay gắt, nhiệt độ cao nhất là từ 37 đến 39 độ, có nơi trên 39 độ.
Còn tại Tây Nguyên và Nam Bộ, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, có nơi có nắng nóng, gió nhẹ, trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Vừa rồi là đôi nét về tình hình thời tiết.

hẹn gặp lại